Bộ Tài chính đề xuất từ ngày 1 tháng 7 sẽ tăng thuế bảo vệ môi trường với nhiều mặt hàng.
Xăng, dầu mỡ nhờn, dầu nhờn. Riêng xăng.
Cơ quan này đề xuất tăng từ 3 đồng mỗi lít lên 4 đồng.
Dầu diesel tăng từ 1.500 đồng một lít lên mức trần 2.000 đồng một lít.
Dầu ma rút, dầu nhờn tăng từ 900 đồng một lít lên mức trần 2.000 đồng một lít.
Mỡ nhờn tăng mức thuế từ 900 đồng một kg lên mức trần 2.000 đồng một kg.
Lý giải nguyên nhân tăng thuế bảo vệ môi trường đối với mặt hàng xăng dầu.
Bộ Tài chính cho biết do thuế nhập khẩu giảm mạnh.
Hiện thuế nhập khẩu với xăng hiện áp dụng là 20% và với các loại dầu là 7%.
Tuy nhiên, sau khi thực hiện các cam kết cắt giảm thuế nhập khẩu.
Thì mức thuế nhập khẩu ưu đãi thực tế mà Việt Nam thu được với xăng chỉ là 10%.
Và đối với dầu các loại là.